Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng sẽ thăm chính thức nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa từ ngày 12 đến ngày 15 tháng 1 năm 2000.
Chuyến thăm diễn ra trước thềm kỷ niệm 67 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước và vào thời điểm nhân dân hai nước đang cùng chuẩn bị đón Tết Đinh Dậu.
Đây là chuyến thăm Trung Quốc đầu tiên của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng sau Đại hội 12 của Đảng ta, nhằm tiếp tục đưa quan hệ Việt Trung phát triển lành mạnh, ổn định.
Vì lợi ích của nhân dân hai nước, vì hòa bình thịnh vượng của khu vực và thế giới.
Hôm nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến thăm và làm việc tại xã Lý Bôn, huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng.
Đây là huyện có tỷ lệ hộ nghèo cao với trên 60%, còn xã Lý Bôn có tỷ lệ nghèo trên 34%, dân số 59.000 người, trong đó chủ yếu là đồng bào dân tộc Mông với hơn 50%.
Ngoài ra có các dân tộc Tày, Nùng, Dao, Sán Chỉ, Kinh.
Tại buổi làm việc.
Với xã Lý Bôn, xã vùng sâu của huyện Bảo Lâm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương những thành tựu mà xã Lý Bôn đã đạt được trong năm 2016.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các cấp ủy, chính quyền địa phương cần quan tâm chăm lo cho nhân dân nhiều hơn nữa, nỗ lực thực hiện tốt công tác giảm nghèo cho nhân dân.
Trong đó, Ngân hàng Chính sách Xã hội cần thống kê hộ nghèo, cấp vốn theo nhu cầu chính đáng của người dân, tập trung phát triển tiềm năng.
Thế mạnh về cây trồng, vật nuôi cho nhân dân, nâng cao dân trí, loại bỏ các hủ tục.
Thủ tướng cũng đã tặng quà cho đồng bào nhân dân xã Lý Bôn với mong muốn nhân dân Lý Bôn sẽ sớm vượt lên thoát nghèo, đóng góp cho sự nghiệp phát triển của đất nước.
Chiều cùng ngày, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cũng đã đến dự lễ cắt băng khánh thành Thủy điện Bảo Lâm 1 và trồng cây lưu niệm tại đây.
Đây là một trong 5 nhà máy thuộc cụm dự án Thủy điện Bảo Lâm. Công trình được khởi công xây dựng tháng 11 năm 2014, tổng mức đầu tư 915 tỷ đồng do công ty cổ phần xây lắp điện 1 làm chủ đầu tư.
Sáng nay, chương trình Doanh nghiệp hội nhập và phát triển do tạp chí Cộng sản phối hợp với Bộ Công Thương, Ban chỉ đạo liên ngành hội nhập quốc tế về kinh tế tổ chức bình chọn và vinh danh diễn ra tại Hà Nội. Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ tham dự buổi lễ. Sau 5 tháng triển khai công tác bình chọn, trong tổng số 500 doanh nghiệp.
đồng chí trương hòa bình ủy viên bộ chính trị bí thư trung ương đảng phó thủ tướng thượng trực chính phủ tham dự buổi lễ
Là các doanh nghiệp vừa và nhỏ và còn lại là các doanh nghiệp tư nhân nhỏ.
Qua hoạt động này, ban tổ chức mong muốn thể hiện sự quan tâm, động viên tới tất cả các thành phần kinh tế, đối tượng doanh nghiệp là lực lượng nòng cốt đi đầu trong sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Đặc biệt, khối doanh nghiệp tư nhân là động lực nâng cao sức cạnh tranh và tính tự chủ của nền kinh tế.
Chương trình được tổ chức không chỉ nhằm động viên các doanh nghiệp tiêu biểu mà còn góp phần xây dựng hình ảnh doanh nghiệp, doanh nhân có bản sắc Việt Nam.
Tạo dựng các sản phẩm mang thương hiệu Việt, nuôi dưỡng khát vọng vươn lên làm giàu cho chính mình, cho đất nước.
Đồng thời để các doanh nghiệp tiếp tục phát huy tiềm năng nâng cao năng suất, chất lượng sản phẩm dịch vụ cũng như đạo đức và văn hóa kinh doanh.
Để ngày càng đạt hiệu quả kinh tế cao trong bối cảnh hội nhập quốc tế sâu rộng.
Cũng trong sáng nay, chương trình Chủ nhật đỏ hiến máu cứu người với thông điệp sinh mệnh của bạn và tôi đã đồng loạt diễn ra tại nhiều địa phương trên cả nước.
Đây là sự kiện có ý nghĩa nhân văn sâu sắc nhằm khắc phục tình trạng khan hiếm máu trong dịp Tết Nguyên đán.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã tới dự ngày Chủ nhật đỏ tại Hà Nội.
Đây là lần thứ 9 ngày Chủ nhật đỏ được tổ chức.
Dự kiến với sự vào cuộc của 25 tỉnh, thành phố, ngày hội sẽ tiếp nhận được khoảng trên 25.000 đơn vị máu.
Trong đó có nhiều tỉnh, thành phố phấn đấu tiếp nhận trên 1.000 đơn vị máu.
Đặc biệt, năm nay ngày hội đã lan tỏa mạnh mẽ, thu hút sự tham gia hiến máu của các doanh nghiệp, doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài và người nước ngoài.
Năm 2017 cũng là năm đầu tiên Chủ nhật Đỏ chính thức nằm trong chuỗi hoạt động chiến dịch hiến máu tình nguyện dịp Tết của Ban Chỉ đạo Quốc gia vận động hiến máu tình nguyện.
Ra là có sợ kim tiêm ạ, bởi vì em cũng không biết tại sao lại sợ nó nữa. Nhưng mà bởi vì em thích, em muốn đi hiến máu thì phải vượt qua cái nỗi sợ ấy thôi ạ. Thì
Em thấy nó là một nghĩa cử cao đẹp. Khi mà em hiến máu thì em có thể giúp được những người mà đang thiếu máu.
Trong mấy ngày Tết Nguyên đán ấy, thì dự kiến cả nước sẽ cần dùng khoảng trên 110.000 đơn vị máu.
Cho nên tôi cũng xin gửi cái thông điệp về hiến máu nhân đạo.
Cái thứ nhất là.
Máu rất cần cho công tác điều trị cho bệnh nhân và hiến máu hoàn toàn không có hại. Rất mong mọi người tham gia hiến máu.
Phát biểu tại ngày hội, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đã biểu dương và đánh giá cao việc tổ chức Ngày hội Hiến máu tình nguyện Chủ nhật đỏ liên tục trong 8 năm qua.
Đã góp phần quan trọng và kịp thời chữa trị cho bệnh nhân dịp giáp Tết âm lịch, thời điểm khan hiếm máu nhất trong năm.
Đồng thời tin tưởng ngày hội sẽ tiếp tục lan tỏa mạnh mẽ tới đông đảo tầng lớp nhân dân.
Trở thành một sự kiện nhân đạo mang ý nghĩa lớn lao. Năm.
Năm 2009, Ngày Chủ nhật đỏ lần đầu tiên được tổ chức, thu được 96 đơn vị máu và nhanh chóng lan tỏa, thu hút đông đảo người dân tham gia.
Riêng trong năm 2016, ngày hội đã được tổ chức tại 22 tỉnh, thành phố và tiếp nhận được 22.455 đơn vị máu.
Chiều nay tại thành phố Cần Thơ, Ban chỉ đạo Tây Nam Bộ tổ chức hội nghị tổng kết năm 2016, triển khai phương hướng nhiệm vụ năm 2017.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Trưởng ban Chỉ đạo Tây Nam Bộ chủ trì hội nghị. Năm.
Năm 2016, tình hình kinh tế xã hội vùng Tây Nam Bộ có bước phát triển khá toàn diện với tốc độ tăng trưởng kinh tế đạt.
Phát biểu ý kiến tại hội nghị, Phó Thủ tướng, Trưởng ban chỉ đạo Tây Nam Bộ Vương Đình Huệ đánh giá.
Năm 2017, Ban chỉ đạo Tây Nam Bộ, các bộ, ngành và địa phương trong vùng cần bám sát việc thực hiện các nghị quyết đại hội 12 của Đảng.
Các nghị quyết của Chính phủ về phát triển kinh tế xã hội.
Các bộ ngành địa phương đẩy nhanh tiến độ tái cơ cấu nông nghiệp, đầu tư nâng cấp, mở rộng quốc lộ 60, đường Quản lộ Phụng Hiệp, tuyến tránh qua thành phố Cà Mau.
Quan tâm công tác giáo dục dạy nghề vùng đồng bào dân tộc, tôn giáo, phát triển kinh tế gắn với bảo đảm quốc phòng an ninh vùng biên giới.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã chứng kiến lễ ký kết quy chế phối hợp giữa Ban Chỉ đạo Tây Nam Bộ với Đảng ủy khối các cơ quan trung ương trong công tác.
Vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 9,4 độ Vĩ Bắc, 126,5 độ Kinh Đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, tức là từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 8, cấp 9.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 10 đến 15 km.
Đến 13 giờ ngày 9 tháng 1, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 10,2 độ Vĩ Bắc, 123,1 độ Kinh Đông trên khu vực miền Nam Philippines.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 7, cấp 8.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, người dân xã Nông Thịnh, huyện Chợ Mới bức xúc trước hoạt động khai thác cát diễn ra rầm rộ trên địa bàn.
Người dân ở đây phản ánh lợi dụng việc khai thác cát phục vụ xây dựng nông thôn mới.
Nhiều đối tượng khai thác ồ ạt gây ảnh hưởng đến cuộc sống các hộ dân sinh sống gần đó.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, phóng viên truyền hình nhân dân đã vào cuộc để làm rõ thông tin này.
Máy xúc, giàn tuyển và nhiều loại máy móc khác hoạt động nhộn nhịp trên sông Cầu, thuộc địa phận hai thôn Nà Đeo và Nà Ó, xã Nông Thịnh.
Những hình ảnh quý vị đang xem được phóng viên ghi lại trong những ngày cuối tháng 12 năm 2016.
Trao đổi với anh Hoàng Văn Sáng là người trực tiếp đưa máy móc vào khai thác cát ở đây thì được biết.
Mỗi ngày khai thác được khoảng 20 mét khối cát và đến ngày 26 tháng.
12 đã khai thác được khoảng một tuần. Anh Sáng cũng cho biết lên đây khai thác cát theo sự cho phép của một lãnh đạo xã Nông Thịnh. Đây là em là đến làm đấy, nhà em ở Yên Ninh thì lên đây làm cho bác Thuyết, bác chủ tịch xã ở Nông Thịnh đây, làm là làm cho phục vụ nông thôn mới. Em có bác Thuyết, bác bảo là có đoan bản giấy tờ làm vụ nông thôn mới, cái này là việc chủ trương của trên xuống.
Người dân ở khu vực khai thác cát phản ánh hành vi khai thác cát tại đây là khai thác trái phép.
để làm rõ thông tin này anh sáng cho biết
Này, phóng viên truyền hình nhân dân đã làm việc với đại diện phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Chợ Mới.
Người đại diện này cho biết, hiện nay một số xã có đăng ký khai thác cát để phục vụ nông thôn mới.
Tuy nhiên, hồ sơ mới được chuyển lên cấp trên.
Tại thời điểm làm việc, huyện chưa nhận được văn bản trả lời của các cơ quan có thẩm quyền là có đồng ý cho khai thác hay không.
Trường hợp mà khai thác cát sỏi ở cái chỗ xã Đông Thịnh.
Thì ông khẳng định là nó đã đủ các đủ căn cứ pháp lý để được phép khai thác này chưa ạ?
Đến thời điểm này thì về cái điều kiện để mà đủ thì cũng là chưa đủ điều kiện.
Nhưng vì trong cái quá trình mà thực hiện cái về đích theo cái lộ trình mà xã điểm xây dựng nông thôn mới.
Thì các xã là cũng.
Cũng nóng vội để làm cái việc này. Thế như vậy mình có thể nói rằng cái việc khai thác cát cái thời điểm mà nó chưa được phép thì nó gọi là khai thác trái phép đúng không ạ? Nếu mà.
Nói đúng thì là chưa đủ điều kiện thì là khai thác trái phép.
Cũng theo ông Hà, một phần dẫn đến tình trạng này cũng do lãnh đạo quá nóng vội.
Muốn khai thác cát để phục vụ xây dựng nông thôn mới.
Hành vi khai thác cát của các đối tượng tại xã Nông Thịnh diễn ra trong thời gian vừa qua.
Là hành vi khai thác cát trái phép do chưa được sự đồng ý của các cơ quan có thẩm quyền.
Mặc dù cả lãnh đạo phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Chợ Mới liên tục nói là khai thác phục vụ nông thôn mới.
Tuy nhiên, người dân ở gần khu vực khai thác cho biết, sau khi khai thác.
Các đối tượng chở cát đi bán ở rất nhiều nơi, trở lên cả quốc lộ.
mấy xe mấy ô tô chở thì cũng chỉ thấy trang đường với lại một phần vào kia một phần vào làng cũng vào đấy
Trở lên ngược xuôi lên hết. Lên ngược này lại lên.
Trên kia này, mỗi ngày hàng mấy xe, mấy ô tô. Chở thì cũng chỉ thấy sang đường với lại một phần vào kia, một phần vào làng cũng vào đấy. Có chở lên trên này không ạ? Trên này cũng có mà trong kia cũng có, coi như là chở đi mấy phía cơ.
Trước thông tin của nhiều người dân phản ánh về việc ngoài dùng cát sỏi làm nông thôn mới.
Các đối tượng khai thác cát ở Nông Thịnh mang cát bán ra thị trường.
Phục vụ xây dựng các công trình của người dân để kiếm lời.
Lãnh đạo phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Chợ Mới cho biết hiện chưa nắm được thông tin.
Và sẽ xác minh, nếu có sẽ xử lý nghiêm.
Chương trình xin được tiếp tục với phần thời sự quốc tế.
Bà Choi Soon-sil tuyên bố mình vô tội. Pháp kỷ niệm 2 năm vụ tấn công tòa soạn Charlie Hebdo.
Quốc hội Mỹ xác nhận ông Donald Trump đắc cử tổng thống.
Xác định thủ phạm tấn công hộp đêm ở Thổ Nhĩ Kỳ là người Uzbekistan.
Đó là những sự kiện nổi bật trong tuần đầu tiên của năm mới 2015.
Chiều ngày 6 tháng 1 theo giờ địa phương, một vụ nổ súng đã xảy ra tại sân bay Fort Lauderdale.
Hollywood, bang Florida, Mỹ, khiến 5 người thiệt mạng và nhiều người bị thương.
Theo văn phòng cảnh sát trưởng hạt Broward, kẻ tình nghi đã bị bắt giữ.
Kẻ xả súng được xác định là Esteban Santiago, là một cựu binh Mỹ và từng được đưa vào bệnh viện tâm thần.
Hiện vẫn chưa rõ động cơ Santiago thực hiện vụ xả súng.
Song giới chức Mỹ cho biết dường như đối tượng này hành động một mình.
Sau khi gây ra vụ việc, Santiago đã đầu hàng cảnh sát và bị bắt giữ.
Quá trình điều tra vẫn đang tiếp tục.
Theo truyền thông Mỹ, Santiago có tiền sử mắc các vấn đề tâm thần.
Đặc biệt sau khi trở về từ Iraq, hắn hành xử một cách khác lạ.
Một nguồn tin cho hay, năm ngoái hắn đã tới văn phòng FBI ở Alaska và tuyên bố bị buộc phải chiến đấu cho IS.
Bà Choi Soon-sil, nhân vật trung tâm của vụ bê bối hiện nay tại Hàn Quốc.
Đã tuyên bố trong phiên xét xử chính thức đầu tiên diễn ra vào ngày 5 tháng 1 tại Seoul rằng bà vô tội.
Xuất hiện với tư cách là bị cáo tại phiên tòa do tòa án quận trung tâm Seoul tiến hành.
Bà Choi đã bác bỏ mọi cáo buộc lạm quyền và dự định gian lận, đồng thời nhấn mạnh phiên tòa không công bằng đối với bà.
Phiên tòa chính thức này được mở sau hai vòng chuẩn bị hồi tháng trước.
Hai cựu trợ lý của bà Park Geun-hye là Ahn Jong-bum và cựu thư ký riêng của bà Park là Chung Ho-sung.
Cũng tham dự phiên tòa do bị nghi ngờ cấu kết với bà Choi.
Bà Choi và ông An bị nghi là đã ép nhiều tập đoàn lớn phải đóng góp hơn 77 tỷ won.
Tương đương với hơn 64 triệu đô la Mỹ cho hai quỹ mà bà Choi điều hành.
Ông Chung bị cáo buộc là đã tiết lộ nhiều bí mật của chính phủ cho bà Choi.
Nhân viên tòa soạn báo Charlie Hebdo tại Paris, Pháp đã tổ chức lễ tưởng niệm 2 năm ngày xảy ra vụ tấn công khủng bố.
Ngày 7 tháng 1 năm 2015 vào tòa soạn làm 12 người thiệt mạng.
Tham dự lễ tưởng niệm ngày 6 tháng 1 còn có thân nhân các nạn nhân và một số chính trị gia.
Như Bộ trưởng Bộ Nội vụ và Thị trưởng Paris.
Một lễ tưởng niệm khác cũng diễn ra tại chợ Kosher, nơi những tên khủng bố khác đã bắt cóc con tin.
và sát hại bốn người vào ngày chín tháng 1.
Những sự kiện này đã đánh dấu sự khởi đầu của một năm đẫm máu và đau buồn tại Pháp.
Đỉnh điểm là loạt vụ tấn công ngày 13 tháng 11 làm 130 người thiệt mạng.
Ngày 6 tháng 1, Quốc hội Mỹ đã xác nhận ông Donald Trump giành thắng lợi trong cuộc bầu cử.
Ngày 8 tháng 11 năm 2016 vừa qua và trở thành tổng thống thứ 45 của nước Mỹ.
Ông Donald Trump đã giành được 304 phiếu để trở thành Tổng thống Mỹ.
Trong khi đối thủ Hillary Clinton của Đảng Dân Chủ.
Được 227 phiếu.
Theo đó, việc kiểm phiếu chính thức sẽ được coi là đủ để ông Trump và Phó Tổng thống đắc cử Mike Pence.
Tuyên thệ nhậm chức vào ngày 20 tháng 1 tới.
Dự kiến ngay sau lễ nhậm chức của Tổng thống đắc cử Donald Trump vào ngày 20 tháng 1.
Quốc hội Mỹ sẽ bắt tay vào một chương trình nghị sự bận rộn.
Các vấn đề được cho là sẽ trở thành điểm nóng của chính trường Mỹ thời gian tới.
Là số phận của chương trình chăm sóc sức khỏe giá rẻ Obamacare.
Chấn chỉnh lại các sắc lệnh và quyết định hành pháp mà phe Cộng hòa cho rằng.
Đã bị lạm dụng dưới thời Tổng thống Barack Obama.
Xử lý nghi vấn Nga can dự vào cuộc bầu cử Mỹ và phê chuẩn hàng loạt đề cử nhân sự của ông Trump.
Cảnh sát Thổ Nhĩ Kỳ đã xác định được danh tính thủ phạm thực hiện vụ tấn công khủng bố.
Tại một hộp đêm ở Istanbul ngày 31 tháng 12 vừa qua là một người gốc Uzbekistan.
Thủ phạm vụ tấn công có tên là Abdul Gadia Masaripov và một tên gọi khác là Abu Muhammad Horasan.
Trước đó, chính quyền Thổ Nhĩ Kỳ đã xác định được các mối liên hệ của đối tượng khủng bố.
Đối tượng có thể là người Duy Ngô Nhĩ và đã rời khỏi Thổ Nhĩ Kỳ.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu cho biết.
Cảnh sát đã bắt giữ hàng chục nghi can khác có liên quan.
Đêm 31 tháng 12 vừa qua, một đối tượng lạ mặt đã xả súng vào một hộp đêm tại Istanbul.
làm 39 người thiệt mạng.
Trong đó có 27 người nước ngoài đến từ các nước Ả Rập Xê Út.
Jordani, Iraq, Liban và 8 quốc gia khác.
Tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo tự xưng IS đã tuyên bố gây ra vụ tấn công.
Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin thời sự cuối ngày.
Của truyền hình nhân dân.